Cơn bão có tên quốc tế là Tembin đang tiến rất nhanh và vào Biển Đông và có xu hướng mạnh thêm lên.
Đây là cơn bão thứ 16 trong năm nay và xuất hiện rất muộn trên Biển Đông.
Cho thấy những hiện tượng thời tiết cực đoan ngày càng gia tăng.
Vào hồi 7 giờ ngày 23 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,7 độ Vĩ Bắc, 120,4 độ Kinh Đông.
Cách đảo Palawan của Philippines khoảng 320 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 150 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km trên giờ và có khả năng mạnh thêm.
Như vậy vào khoảng đêm nay, ngày 23 tháng 12, bão Tembin sẽ vượt qua phía nam đảo Palawan, Philippines và đi vào Biển Đông.
Đến 7 giờ ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 380 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh do bão cấp 6 trở lên.
Từ vĩ tuyến 6,0 đến 11,0 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 113,5 độ kinh đông, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh và tiếp tục mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 25 tháng 12.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 9 độ vĩ Bắc, 109,9 độ kinh đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau khoảng 300 đến 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 230 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 13, có bán kính khoảng 130 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 đến 48 giờ tới, gió mạnh do bão cấp 6 trở lên.
Từ vĩ tuyến 6,0 đến 12,0 độ vĩ Bắc, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km trên giờ.